Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tuyên án các bị cáo Lê Thái Thiện, còn gọi là Thiện Soi, và con trai là Lê Thái Phong trong vụ án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và rửa tiền.
Với tội rửa tiền, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lê Thái Thiện mức án 13 năm tù.
Với tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, bị cáo Thiện lĩnh 2 năm 6 tháng tù, tổng hợp hình phạt bị cáo Thiện Soi nhận mức án 15 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Lê Thái Phong lần lượt lĩnh mức án 11 năm 6 tháng tù về tội rửa tiền và 2 năm tù về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự. Tổng hợp hình phạt cho bị cáo Phong nhận 13 năm 6 tháng tù.
Theo hội đồng xét xử xác định từ tháng 1 năm 2018 đến năm 2020, hai bị cáo đã có hành vi cho vay tổng số tiền hơn 320 tỷ đồng với mức lãi suất cho vay từ 109% một năm đến 146% một năm.
Tổng số tiền cha con bị cáo Thiện Soi thu lợi bất chính lên tới hơn 490.
bốn trăm chín mươi hai tỷ đồng
Ngoài ra, bị cáo Phong còn cho 23 người khác vay số tiền hơn 1,1 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 480 triệu đồng.
Hội đồng xét xử cũng xác định bị cáo Lê Thái Thiện đã dùng các khoản tiền có được từ hành vi cho vay lãi nặng để nhận chuyển nhượng các bất động sản, mua bán hàng hóa của người vay tiền.
Cụ thể, từ đầu năm 2018 đến cuối năm 2020, bị cáo Lê Thái Thiện và Lê Thái Phong đã thực hiện hành vi rửa tiền bằng hình thức như trên với số tiền hơn.